Trí công việc quan trọng, doanh nghiệp do nữ làm chủ có các điểm mạnh về sự bền bỉ trước khó khăn.
Thường quan tâm đến các chính sách cho người lao động.
Đóng góp cho xã hội do đặc thù tính giới của nữ lãnh đạo. Người ta cũng chấp nhận mạo hiểm nhưng mà người ta có những tính toán, có những cái phương án để phòng ngừa, cho nên cái tỷ lệ mà doanh nghiệp do nữ làm chủ cũng có thất bại nhưng mà không nhiều những đối tượng khác. Chính vì vậy mà chúng tôi cũng mong rằng là các cấp chính quyền của Việt Nam cũng như các nước trong khu vực châu Á Thái Bình Dương hỗ trợ cho cái đối tượng này để khởi nghiệp. Bởi vì ngoài cái thiên chức bình thường như nam giới, phụ nữ người ta còn phải có cái thiên chức gia đình cao quan trọng hơn, nhưng người ta họ đã dấn thân cho sự nghiệp kinh doanh, đấy là một cái điều rất đáng trân trọng và.
Tuy nhiên, phụ nữ, đặc biệt khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Chưa có được những điều kiện thuận lợi để khởi nghiệp.
Tại diễn đàn, nhiều đại biểu cho rằng.
Chính phủ, tổ chức cần nhận thức được những rào cản hạn chế phụ nữ tham gia khởi nghiệp.
Và phát triển để có chính sách phù hợp, cải thiện hiệu quả các khó khăn.
Giúp phụ nữ khởi nghiệp thành công.
Cũng tại đây, các doanh nghiệp đến từ khối Pháp ngữ cũng chia sẻ kinh nghiệm.
Đưa ra nhiều cơ hội hợp tác cho các doanh nghiệp thuộc khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Đặc biệt là các doanh nghiệp của nữ giới.
Không chỉ trong lĩnh vực kinh tế.
Vai trò của nữ giới cũng ngày một được thể hiện rõ nét trong các hoạt động chính trị.
Đó là thông điệp nổi bật tại hội nghị các nữ ngoại trưởng đầu tiên trên thế giới.
Vừa khai mạc tại thành phố Montreal của Canada.
Dưới sự chủ trì của Ngoại trưởng nước chủ nhà Chrystia Freeland.
Trong 2 ngày làm việc 21 và 22 tháng 9.
Hội nghị tập trung thảo luận 4 chủ đề gồm phụ nữ trên chính trường.
Và vị thế của vai trò lãnh đạo, tăng cường tính dân chủ.
Thúc đẩy hòa bình và an ninh, xóa bỏ tình trạng bạo lực do bất bình đẳng giới.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Ngoại trưởng Canada Freeland cho rằng.
Phụ nữ là chìa khóa trong việc tìm kiếm những giải pháp.
Đối với những thách thức xã hội, kinh tế và chính trị.
Mà các quốc gia đang phải đối mặt.
Cũng theo bà Freeland, sự hiện diện cân bằng và tôn trọng.
Các quyền của phụ nữ và trẻ em gái, giúp xã hội trở nên mạnh mẽ hơn.
Hội nghị cũng được đánh giá là cơ hội lịch sử.
Để thúc đẩy hòa bình, an ninh và thịnh vượng.
Ngoài bà Freeland và bà Mogherini.
Hội nghị có sự tham gia của 17 nữ ngoại trưởng các nước.
Trên thế giới hiện có khoảng 30 nữ ngoại trưởng.
Trong đó châu Âu có 8 đại diện, khu vực Mỹ Latin và Caribe là 10 người.
Châu Phi 5 người, còn lại ở châu Á và châu Đại Dương. Liên quan đến hai thi thể tìm thấy vào tối 21 tháng 9 tại hiện trường vụ cháy nghiêm trọng ở đường Đê La Thành, Hà Nội, công an đã xác định được danh.

Cơ quan chức năng đã xác định được hai nạn nhân là vợ chồng.
Quê quán ở huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Thuê trọ gần sát Bệnh viện Nhi Trung ương để trông con đang điều trị.
Hiện cơ quan điều tra đã mời ông Nguyễn Thế Hiệp, 71 tuổi.
Chủ dãy nhà trọ bị cháy cũng là nơi phát hiện hai thi thể.
Đến làm việc để phục vụ công tác điều tra.
Làm rõ nguyên nhân và trách nhiệm liên quan trong vụ cháy.
Thưa quý vị, khoảng 14 giờ 30 phút chiều nay 22 tháng 9.
Trong khi đang tham gia tour du lịch mạo hiểm.
Tại khu du lịch thác Giantala, thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Cùng nhóm du khách, anh Chang Won Suk, sinh năm 1995, quốc tịch Hàn Quốc.
Gặp sự cố kỹ thuật trong quá trình vượt thác và tử nạn.
Thông tin ban đầu khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày.
Anh Chang Won Suk tham gia tour du lịch mạo hiểm cùng 10 du khách nước ngoài.
Đến từ nhiều quốc gia do công ty trách nhiệm hữu hạn Thử thách Việt tổ chức.
Đến 14 h 30 phút cùng ngày, khi đang tham gia trò đu dây vượt thác thì gặp nạn.
Theo những người chứng kiến, trước đó các thành viên đã được hướng dẫn kỹ thuật theo quy định.
Nhưng do du khách này tiếp xúc mặt nước sai kỹ thuật nên bất tỉnh.
Dù được sơ cứu tại chỗ nhưng nạn nhân đã không qua khỏi.
Loạn thị, viễn thị thì nhược thị hay còn gọi là mắt lười đang được cho là ngày càng nhiều người mắc phải.
Thế nhưng thực tế lại có rất nhiều người không biết về tật mắt này để có thể điều trị kịp thời.
Ngay từ khi còn bé, chị Mai thấy con mình hướng nhìn không bình thường.
Cho đến khi con lớn, càng ngày cháu nhìn các vật càng mờ nên thường xuyên vấp ngã làm rơi đồ.
Các bác sĩ sau thăm khám đã chuẩn đoán con chị mắc nhược thị bên mắt trái. Vì mắt phải khỏe nên.
Phải gánh cho mắt trái yếu nên dần dần bên mắt phải cũng bị cận thị và ngày càng tăng số.
Ảnh hưởng rất lớn đến học tập và sinh hoạt.
Mắt con gần như là có những lúc mà con kiểu áp lực nhiều ấy, học nhiều hoặc là con sinh hoạt các thứ mà như lúc mẹ.
Đứng bên cạnh con không nhìn thấy mà. Nếu mà để che một bên mắt để tập nhược thị thì là con không nhìn thấy mẹ.
Hiện tại, Việt Nam có khoảng 2% dân số mắc bệnh nhược thị. Mắt nhược thị là tình trạng giảm thị.
Lực ở một mắt hoặc hai mắt hoặc có sự khác biệt thị lực giữa hai mắt. Tất cả các bệnh lác mắt do.
Khúc xạ, viễn thị, loạn thị, lệch khúc xạ giữa hai mắt đều có thể là nguyên nhân dẫn đến tình trạng nhược thị.
Nếu không phát hiện sớm nhược thị, có thể bên mắt bị tật sẽ rất khó hồi phục khả năng nhìn.
Thậm chí mù và dễ kéo theo mắt khỏe cũng bị yếu theo do phải gánh phần nhìn của cả hai mắt.
Do cái sự phối hợp hai mắt không tốt, đồng thời cái sự phối hợp mắt tay trong không gian nó không tốt.
Cho nên nó làm cho có thể trẻ nó có những cái động tác nó vụng về.
Thí dụ như nhìn nó không đúng cái mục tiêu hay là những cái hoạt động thể thao.
Có thể mình đập quả bóng hay đánh quả bóng nó không chính xác.
Tại vì khi mà mình mất cái sự phối hợp hai mắt ấy, thì nó sẽ sự xác định cái vị trí của vật trong không gian nó không được tốt.
Hoặc là xác định cái khoảng cách nó không được tốt.
Sở dĩ người mắc nhược thị ngày càng tăng do nhiều người đã có ý thức đi khám mắt sớm hơn và được phát hiện.
Bên cạnh đó, việc tiếp xúc sớm liên.
tục không nghỉ với các thiết bị điện tử mà không có sự bảo vệ dẫn đến các tật mắt loạn thị, cận thị, viễn thị.
Những tật mắt này là nguyên nhân gây ra nhược thị.
Cũng theo các chuyên gia, khi trẻ 7, 8 tuổi là thời điểm vàng để chữa nhược thị.
Thời kỳ đó thì là cái mắt người ta đang phát triển, hệ thống thị giác còn đang ở trong giai đoạn chưa hoàn thiện.
Thành ra khi mà có một cái sai lạc gì đấy được khắc phục sớm thì nó có thể nó hồi phục được nhanh hơn.
Là cái tuổi mà lớn, khi mà cái chức năng thị giác cùng với cơ quan thị giác nó đã phát triển, nó ổn định rồi.
Thì cái sự phục hồi trở lại nó khó khăn hơn.
Việc phát hiện và điều trị sớm nhược thị là rất quan trọng.
Nó sẽ góp phần giúp người bệnh nâng cao chất lượng cuộc sống và giảm thiểu tỷ lệ mù loà trong cộng đồng.
Các bậc phụ huynh cần phải quan sát để ý con mình.
Nếu có những hành vi cử chỉ không có tính chính xác cao với đồ vật hoặc trong sinh hoạt.
Thì nên đưa con đi khám ngay, có ý thức đưa con đi khám mắt định kỳ vào các thời điểm trẻ còn nhỏ từ 2 đến 3 tuổi.
Và thời điểm lúc bắt đầu đi học để phát hiện bệnh sớm và điều trị kịp thời.
Theo kế hoạch, vụ đông năm nay, toàn tỉnh Yên Bái phấn đấu sản xuất trên 10.000 ha.
Dự kiến cây ngô đông trồng 6.000 ha, trong đó có 4.000 ha trồng trên đất hai vụ lúa.
Cây khoai lang trên 1.000 ha, rau đậu các loại 3.000 ha.
Tỉnh Yên Bái phấn đấu tổng giá trị sản phẩm vụ đông.
Đạt hơn 300 tỷ đồng.
Các địa phương tuyên truyền vận động nhân dân khẩn trương thu hoạch nhanh gọn diện tích lúa mùa sớm.
Thu hoạch đến đâu làm đất trồng cây vụ đông ngay đến đó theo phương châm.
Sáng lúa, chiều ngô, phân công cán bộ khuyến nông, cán bộ kỹ thuật xuống trực tiếp cơ sở chỉ đạo.
Hướng dẫn giúp đỡ người dân áp dụng các biện pháp kỹ thuật, triển khai và thực hiện tốt liên kết bốn nhà.
Giúp nông dân phát triển, mở rộng sản xuất và tiêu thụ sản phẩm đạt hiệu quả kinh tế cao nhất.
Tỉnh Yên Bái xác định hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu kế hoạch.
Nhiệm vụ sản xuất vụ đông với năng suất, chất lượng, giá trị và hiệu quả cao nhất.
Đẩy mạnh phát triển sản xuất các loại cây trồng vụ đông.
Từng bước trở thành vụ sản xuất chính trong năm.
Chủ động chuyển đổi cơ cấu giống cây trồng phù hợp.
Có hiệu quả nhằm phát huy tối đa các tiềm năng, lợi thế của từng địa phương.
Bản tin xin được tiếp tục với phần tin quốc tế.
Quân đội Iran vừa ra tuyên bố những kẻ tấn công nhằm vào lễ diễu binh diễn ra ngày hôm nay.
Ở thành phố Ava, tây nam nước này, được hai quốc gia Ả Rập vùng vịnh huấn luyện.
Và có liên hệ với Mỹ và Israel.
Vụ xả súng khiến ít nhất 28 người thiệt mạng và hơn 60 dân thường bị thương.
Trong đó có nhiều phụ nữ và trẻ em.
Quân đội Iran cho rằng những đối tượng khủng bố này không phải là thành viên.
Của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng hay các tổ chức khác chống lại thể chế Hồi giáo của Iran.
Mà có liên quan tới Mỹ và cơ quan tình báo Mossad của Israel.
Trong cuộc họp sau vụ việc, Ngoại trưởng Iran Mohammad Javad Zarif tuyên bố.
Iran sẽ có hành động đáp trả nhanh nhất và thích đáng.
Trong khi đó, nhóm khủng bố IS và một nhóm Ả Rập chống chính phủ.
Có tên Phong trào kháng chiến quốc gia Asvat đều lên tiếng tự nhận tiến hành vụ tấn công.
Tại lễ diễu binh ở Ahvaz nhưng không cung cấp bằng chứng.
Nhà chức trách Iran cho biết số người thiệt mạng có thể sẽ tiếp tục gia tăng.
Do nhiều người bị thương đang ở trong tình trạng nguy kịch.
Lễ diễu binh được tổ chức để tưởng niệm khởi đầu cuộc chiến tranh 1980-1988 giữa Iran và Iraq.
Các tay súng trong trang phục quân đội đã nổ súng từ một công viên gần nơi diễn ra cuộc diễu binh.
mục tiêu của những tay súng này là để tự nhận tổ chức của iran và iraq
Nơi các quan chức Iran đứng để xem lễ diễu binh.
Vụ tấn công kéo dài khoảng 10 phút.
Ba đối tượng tấn công đã bị lực lượng an ninh tiêu diệt tại hiện trường.
Trong khi kẻ còn lại tử vong tại bệnh viện.
Chính phủ Tanzania vừa phát lệnh bắt giữ những người quản lý phà bị lật trên hồ Victoria ngày 20 tháng 9.
Tính tới thời điểm hiện tại, ngoài 37 nạn nhân được cứu sống.
Số người thiệt mạng trong thảm kịch lật phà này đã lên tới 136 người.
Tổng thống Tanzania John Magufuli cho biết.
Nguyên nhân phà bị lật dường như do chở quá tải và chính sự vô trách nhiệm trong hoạt động quản lý phà.
Là nguyên nhân khiến số người thiệt mạng trong vụ việc này tăng cao như vậy.
Tổng thống Magufuli cũng tuyên bố 4 ngày quốc tang.
Chính phủ sẽ chịu trách nhiệm thanh toán chi phí tang lễ cho các nạn nhân này.
Hiện lực lượng cứu hộ vẫn đang gấp rút tìm kiếm thi thể các nạn nhân trong vụ việc.
Khi tai nạn xảy ra, trên phà có hơn 300 hành khách cùng nhiều hàng hóa, trong đó có ngô và xi măng.
Suốt 2 tuần qua, người tiêu dùng trên khắp Australia tỏ ra vô cùng hoang mang.
Khi có tới hơn 100 trường hợp thông báo phát hiện thấy kim trong những quả dâu tây mua từ siêu thị.
Chưa rõ động cơ hay mục đích là gì, song hành động hết sức vô nhân tính của những kẻ cắm những cây kim khâu.
Vào những quả dâu đã gây thiệt hại hàng triệu đô la Mỹ.
Cũng như hủy hoại danh tiếng và uy tín của cả một ngành sản xuất trái cây lớn của Australia.
Là một trong những tâm bão của cuộc khủng hoảng kim khâu trong dâu tây.
Cảnh sát bang đã bắt giữ một cậu bé ở độ tuổi vị thành niên.
Cậu bé khai nhận việc nhét kim khâu vào hoa quả như một trò đùa vui.
Vụ việc ban đầu tưởng chừng nhỏ với chỉ vài trường hợp.
Nhưng bảy nhãn hiệu lớn cung cấp dâu tây ra thị trường.
Ở 7 trên 8 bang và vùng lãnh thổ của Australia đã bị ảnh hưởng.
Dù không ghi nhận trường hợp nào bị thương nặng.
Nhưng vụ việc đã khiến người nông dân trồng dâu tại Australia lao đao.
Họ buộc phải tiêu hủy hoặc bán tháo sản phẩm.
Vì giá cả lao dốc và tâm lý sợ hãi của người tiêu dùng.
Bộ Nông nghiệp và Nguồn nước Australia thông báo.
Áp dụng biện pháp kiểm soát bằng máy quét kim loại.
Để đảm bảo tất cả trái dâu tươi xuất khẩu từ Australia.
Hoàn toàn không chứa kim loại bên trong.
Hiện chính phủ Australia đang thúc đẩy để Quốc hội sớm thông qua dự luật.
Tăng hình phạt tù từ 10 năm đến 15 năm.
Đối với thủ phạm gây ra vụ cắm kim khâu vào dâu tươi.
Mà Thủ tướng Scott Morrison gọi là khủng bố thực phẩm.
Chính phủ cũng công bố hỗ trợ nông dân trồng dâu 1 triệu đô la Australia.
Tỷ phú người Trung Quốc Jack Ma.
Nhà sáng lập tập đoàn thương mại điện tử Alibaba.
Từng cam kết công ty của ông có thể tạo hơn 1 triệu việc làm tại Mỹ.
Nhưng hiện tại ông đang dự định rút lại kế hoạch này.
Khi đề cập đến cuộc chiến thương mại Mỹ Trung Quốc.
Ông Jack Ma nói rằng không có cách nào để hoàn thành lời hứa.
Tạo 1 triệu việc làm ở Mỹ trong 5 năm tới.
Và dự đoán căng thẳng thương mại giữa hai cường quốc.
Còn tiếp tục trong nhiều thập kỷ.
Tháng 7 năm 2017, ông Jack Ma đã gặp gỡ Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Đưa ra kế hoạch đầy tham vọng về tăng cường sự hiện diện.
Của tập đoàn Alibaba tại Mỹ và giúp tăng cường mối quan hệ giữa hai nước.
Tuy nhiên, ông Jack Ma cho biết lời hứa khi đó được dựa trên.
Cơ sở mối quan hệ tốt đẹp giữa Mỹ và Trung Quốc.
Nhưng hiện tại mối quan hệ này đang rất xấu.
Cuối năm 2017, ông Jack Ma đã tụt một vị trí trong danh sách.
Những người Trung Quốc giàu nhất thế giới.
Mặc dù tài sản của ông tăng hơn 1/3 lên mức 38,6 tỷ đô la Mỹ.
Ông Jack Ma đã để lộ ý định sớm nghỉ hưu để dành tiền và thời gian làm từ thiện.